Nhằm thắt chặt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh việc tuyên truyền, nhắc nhở và xử phạt các hành vi chủ quan trong phòng chống dịch bệnh.
Theo ghi nhận từ thực tế, mặc dù các phương tiện thông tin hay loa phát thanh liên tục thực hiện tuyên truyền.
Tuy nhiên, những trường hợp người dân chủ quan không đeo khẩu trang như thế này vẫn xuất hiện khá thường xuyên.
Khi bị dừng phương tiện, lập biên bản cũng có rất nhiều lý do đã được đưa ra.
Để việc phòng chống dịch đạt hiệu quả tốt nhất, bên cạnh việc tuyên truyền, giám sát của cơ quan chức năng thì phần cốt yếu phải đến từ ý thức của người dân.
Nếu chủ quan thì chỉ một nguy cơ nhỏ cũng có thể khiến dịch bùng phát.
Trong tháng 8, quận Hoàn Kiếm đã xử phạt tổng cộng 320 trường hợp không đeo khẩu trang, tổng mức phạt là 64 triệu đồng.
Quận Đống Đa đã xử phạt 83 trường hợp với tổng mức phạt hơn 17 triệu 600 ngàn đồng.
Chúng tôi cũng đã xử phạt rất là nhiều trường hợp không đeo khẩu trang trên địa bàn phường.
Qua cái việc này thì chúng tôi cũng nhận thấy là ý thức của người dân thì cũng ngày một được nâng lên.
Tuy nhiên thì phải nói là cũng có nhiều người dân là lưu thông ở trên đường thì cũng chưa đặt việc đeo khẩu trang là cái việc rất là quan trọng.
Thế nên là cũng là một cái khó khăn trong công tác tuyên truyền.
Cũng có một số những trường hợp là vẫn còn chủ quan, chưa thực hiện cái lệnh giãn cách.
Và cũng như là không mang cái khẩu trang khi ra nơi công cộng.
Cho nên là cái lực lượng cảnh sát trật tự đã phối hợp với cả lực lượng y tế, ủy ban kiên quyết xử lý những cái trường hợp đó.
Khi mà phát hiện ra người vi phạm, chúng tôi tiến hành ghi hình và tạm người vi phạm lại.
Sau đó là phối hợp với cả y tế lập biên bản xử lý với những trường hợp mà lần đầu thì chúng tôi có thể là nhắc nhở và yêu cầu người ta đeo khẩu trang lại.
Những trường hợp mà đã nhắc nhở rồi mà không chấp hành thì chúng tôi kiên quyết xử lý.
Hàng ngày các phường xã trên địa bàn thành phố vẫn tiếp tục tuyên truyền song song với công tác yêu cầu các cơ sở ký cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh cùng với việc giãn cách chỗ ngồi, đẩy mạnh giám sát, nhắc nhở, xử phạt việc không đeo khẩu trang nơi công cộng với mức phạt từ 100 đến 300 ngàn đồng.